Đến sáng ngày hôm nay ngày 22 tháng 9, các lực lượng chức năng huyện Thống Nhất phối hợp với cảnh sát cứu hộ cứu nạn, công an tỉnh Đồng Nai.
Vẫn tiếp tục tìm kiếm một phụ nữ rơi xuống mương bị nước cuốn sau trận mưa lớn vào chiều tối ngày hôm qua.
Theo thông tin ban đầu thì khoảng 17 giờ chiều cùng ngày, trận mưa lớn khiến nhiều tuyến đường trên địa bàn huyện Thống Nhất ngập nặng.
Lúc này thì bà Trần Thị Mừng, 52 tuổi, đang trên đường đi bộ về nhà ở tuyến đường Liên ấp thuộc xã Gia Tân 1.
Không may bị lọt chân xuống mương, nước cuốn mất tích.
Trước khi bà Mừng bị rơi xuống mương cũng tại vị trí này thì một số người dân đã cứu kịp thời một học sinh 8 tuổi bị rơi xuống mương khi đang trên đường đi học về.
Tại hiện trường thì con mương nơi các nạn nhân gặp nạn không có nắp đậy, ngang 0,5 và sâu 1 mét.
Trận mưa lớn chiều ngày hôm qua cũng đã làm một số đoạn trên quốc lộ 20 qua địa bàn huyện Thống Nhất ngập sâu hơn 0,5 mét và khiến ùn tắc giao thông hơn 5 cây số.
Trên tuyến quốc lộ huyết mạch nối tỉnh Đồng Nai và tỉnh Lâm Đồng.